cũng không dễ thương nữa

Tích hợp lồng ghép nội dung phòng chống bạo lực học đường.
mình dễ chơi anh nó không dữ như cái ông người khác
em cũng có giống như là giống merseyside

chân nó rất là ngắn

nhưng mà tụi em vẫn muốn thành lập một cái

em biết đến quán này là nhờ là có rất là nhiều mèo rất là vui
Gây khó khăn trong công tác xử lý vi phạm như đối tượng chỉ.

để em chơi với mấy chú mèo này
trong số những con mèo ở đây thì em thích rất là giống mèo này
Giống đấy nó chân ngắn, nó xuất xứ từ Mỹ. Cái giọt chân nó rất là ngắn. Hiện tại thì tụi em vẫn chưa có một cái hội nào đó ở đây. Nhưng mà tụi em vẫn muốn thành lập một cái để có thể mà chia sẻ về cách chăm sóc mèo cũng như là các giống mèo khác nhau. Em biết đến quán này á là nhờ là có rất là nhiều mèo, rất là vui và mèo rất là dễ thương. Ở trong cái không.
Không gian của nhà em á thì không có đủ cái chỗ để nuôi mấy.

Trong số những con mèo ở đây thì em thích nhất là giống mèo của Ai Cập, vì nhìn nó rất là lạ, với lại nó rất là nhanh nhanh nhẹn, nhìn nó không có lông, cái da nó rất là mềm. Nuôi mèo kỳ công là vậy.
Nhưng chị Trâm vẫn thường xuyên chia sẻ kinh nghiệm nuôi mèo của mình.
Trên các diễn đàn cộng đồng mạng.
Giúp đỡ người mới tập nuôi.
Và luôn theo dõi tìm hiểu các giống mèo.
Và cách chăm sóc mèo trên thế giới.
Để có thể làm phong phú hơn cho bộ sưu tập mèo hiện tại của mình.